Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa bất ngờ đột kích kiểm tra quán LV Club tại khu Phước Hải, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Đã phát hiện hai vụ, ba đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy và có hàng chục khách dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán có khoảng 185 người đang tụ tập vui chơi trong tiếng nhạc lớn, trong đó có nhiều đối tượng có biểu hiện phê ma túy.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng chức năng kịp thời bắt giữ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an bắt quả tang ba đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 4 gói ma túy đá, 9 bình khí bóng cười, 27 bình hút xì xa, 90 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ.
Ngay sau đó các đối tượng và tăng vật đã được đưa về trụ sở công an huyện Long Thành để làm việc.
Qua test nhanh ma túy 180 người, phát hiện có 52 người dương tính với chất ma túy.